Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã chính thức phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đối với ông Nguyễn Khắc Định và chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với bà Nguyễn Thị Kim Tiến.
Thưa quý vị và các bạn, trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết ông Nguyễn Khắc Định được Bộ Chính trị phân công giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa nhiệm kỳ.
Bộ Chính trị cũng phân công Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam kiêm Bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Y tế, thay bà Nguyễn Thị Kim Tiến được điều chuyển sang làm trưởng Ban Bảo vệ sức khỏe cán bộ Trung ương.
Theo kết quả kiểm phiếu, với 456 phiếu tán thành, Quốc hội đã phê chuẩn việc miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ.
Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định. Với 424 phiếu tán thành, Quốc hội đã phê chuẩn việc miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Nghị quyết về phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ đối với ông Nguyễn Khắc Định và bà Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã được các đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua.